Thời tiết đang bước vào giai đoạn nắng nóng nhất trong năm, nhu cầu sử dụng điện năng của người dân tăng cao.
Do đó, tại tỉnh Hải Dương, không chỉ các cửa hàng bán điện máy đắt khách.
Mà nghề sửa chữa điện tử điện lạnh cũng bước vào mùa bận rộn.
Anh Nguyễn Đức Độ làm nghề sửa chữa các loại máy móc, thiết bị liên quan đến làm mát đã hơn 10 năm.
Vài năm trở lại đây, nghề này cho thu nhập khá khi nhu cầu sử dụng quạt điện điều hòa của người dân tăng cao.
Cái tính chất công việc của nghề điều hòa, sửa chữa điều lạnh này, cái đầu tiên nó là sự lắng nóng.
Mùa hè thì thời tiết nó rất là khắc nghiệt, anh em thợ là làm là thường xuyên là phải đứng nắng, chịu nóng.
Và cái thứ hai nó là về tốc độ cao, là thường là cục nóng người ta sẽ treo ở bên ngoài.
Và anh em sẽ rất là phải khó khăn vất vả để mà đưa được cục nóng mà treo ở bên ngoài hiên cửa hay là hiên nhà của mọi người.
Vào tháng nắng nóng, nghề này cho thu nhập cao gấp nhiều lần tháng bình thường.
Vì thế sửa điện lạnh được coi là làm một mùa mà tiêu cả năm.
Tuy nhiên không phải ai cũng gắn bó lâu dài được với nghề vì đồ điện ngày càng hiện đại, sử dụng công nghệ mới.
Có nhiều chi tiết phức tạp, vì thế yêu cầu người làm nghề phải chịu khó học hỏi để nâng cao tay nghề.
Thời điểm này là cái mùa này là mùa hè này là lượng khách là tăng vọt.
Là những cái đồ sửa chữa như đồ điện lạnh, điều hòa, quạt làm mát là khách người ta đến sửa rất nhiều.
Đến lúc dùng mà đến lúc mà nó nắng đỉnh điểm này là điều hòa rất dễ hỏng.
Người dân rất dễ dàng tìm được cơ sở sửa chữa điện lạnh trên các trang mạng khi có nhu cầu.
Tuy nhiên, cái khó là lựa chọn nhà cung cấp uy tín.
Vì vậy, khách hàng nên cảnh giác khi được mời mua những món điện lạnh giá rẻ.
Cũng như việc sửa chữa bảo dưỡng thần tốc, tránh trường hợp tiền mất mà tật vẫn mang.